Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thanh Tú, trú tại huyện Đồng Phú để điều tra về hành vi hành hạ con.
Theo điều tra ban đầu vào năm 2020, Trần Thanh Tú kết hôn với Lầu Y Lầu và sống chung tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú.
Đến tháng 2 năm 2022, Lầu đón con riêng của mình sinh năm 2015 từ Nghệ An vào ở chung.
Trong quá trình sống chung, Tú và Lầu nhiều lần đánh bé gây thương tích.
Đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, hàng xóm của gia đình Tú phát hiện trên người cháu bé có nhiều vết thương, đã đến công an xã Tân Hòa trình báo sự việc.
Căn cứ kết quả điều tra, Công an huyện Đồng Phú ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Thanh Tú, khởi tố bị can đối với Lầu Y Lầu và thực hiện biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú do đối tượng đang mang thai nuôi con nhỏ để điều tra xử lý theo pháp luật.
Đánh bạc qua mạng internet tại một quán nước giải khát, 8 đối tượng đã bị công an tỉnh Vĩnh.
Long bắt giữ.
Kiểm tra tại quán nước giải khát trên địa bàn ấp Thành Ninh, xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ 8 đối tượng đang tụ tập tham gia đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng Internet có nhà cái tại Campuchia.
Tăng vật tạm giữ gồm 3 điện thoại di động phục vụ cho các đối tượng đánh bạc, tạm giữ trên người nhóm đối tượng số tiền trên 40 triệu đồng, 4 điện thoại di động.
Hiện công an huyện Bình Tân vẫn đang tiếp tục làm việc với nhóm đối tượng trên để mở rộng điều tra đường dây đánh bạc liên quan đến nhiều người tham gia.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội, mới đây Công an quận Hà Đông đã thông tin chính thức về vụ xe Santa Fe gây tai nạn liên hoàn tại quận Hà Đông khiến 6 người thương vong và 10 phương tiện hư hỏng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Theo đó, khoảng 20 h 15 phút ngày 28 tháng 7.
Tại đường Ngô Thị Nhậm, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Khi đang di chuyển thì bất ngờ xe ô tô biển kiểm soát 30E 45534 nhãn hiệu Hyundai Santa Fe do Hà Thanh Hưng sinh năm 1977 ở Yên Bái.
Chỗ ở hiện nay, phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, bất ngờ tăng tốc va chạm với hai xe ô tô, sau đó lao nhanh về phía trước.
Đến gần ngã tư giao cắt giữa đường Ngô Thì Nhậm thì tiếp tục va chạm liên hoàn với 5 xe máy và một xe máy điện.
Ngoài ra, phương tiện trên còn lao vào xe ô tô khác đang dừng chờ đèn đỏ tại ngã tư. Hậu quả khiến một người tử vong, 5 người khác bị thương và 10 phương tiện hư hỏng nặng.
Theo Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, qua kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe Hà Thanh Hưng, người gây tai nạn, không phát hiện có nồng độ cồn và chất ma túy trong cơ thể.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Hà Đông, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông đã tổ chức khám nghiệm hiện trường ngay trong đêm 28 và rạng sáng ngày 29 tháng 7.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tai nạn liên hoàn trên phố Ngô Thì Nhậm, phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Vào tối ngày hôm qua 28 tháng 7 giữa 4 ô tô và 6 xe máy khiến một người chết và 5 người bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đã tạm giữ một tài xế.
Danh tính tài xế này được xác định là Hà Thanh Hưng, sinh năm 1977, quê quán Yên Bái, tạm trú tại phường La Khê, quận Hà Đông.
Người điều khiển chiếc xe Santa Fe biển kiểm soát 30E 4.
Một số nhân chứng tại hiện trường.
Cho rằng tài xế có biểu hiện say xỉn, tuy nhiên kết quả kiểm tra sau đó của lực lượng chức năng cho thấy lái xe không sử dụng rượu bia hay ma túy.
Trước đó vào tối 20 h 45 phút ngày 28 tháng 7, một vụ tai nạn liên hoàn đã xảy ra tại nút giao thông Quang Trung Ngô Thì Nhậm, quận Hà Đông.
Tại hiện trường, 4 xe ô tô và nhiều xe máy bị hư hỏng do va chạm. Nguyên nhân ban đầu là do tài xế Hưng không làm chủ tốc độ dẫn đến tai nạn. Dưới 16 tuổi, nghiện.

Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự. Nhận được đơn tố cáo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đã nhanh chóng triển khai phương án bắt giữ 5 đối tượng trong ổ nhóm cướp tài sản gồm Hoàng Ngọc Gia Bảo, Nguyễn Bá Thắng, Hoàng Minh Quân, Tô Quang Huy và Phạm Việt Long.
Tất cả các đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
tất cả các đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện đông anh hà nội tất cả các đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện đông anh hà nội
Thế là lần thứ hai cháu vì tất cả đều ở chung một nhà trọ nên là bọn cháu cùng đi.
Theo báo cáo điều tra, các đối tượng đã liên tiếp thực hiện được 3 vụ cướp tài sản.
Để thực hiện được hành vi, các đối tượng táo tợn dùng những hung khí như thế này để dọa bị hại.
Và vũ khí kia là em mượn của một đứa em trong làng.
Tối đến em hay đi chơi, em mượn hai con dao để phòng thân.
Khi bọn em có ý định để sinh đi cướp thì hai con dao này dùng để đe dọa người bị hại để cướp đoạt tài sản.
Qua đấu tranh triệt phá cái ổ nhóm cướp tài sản trên thì chúng tôi thấy là cái hành vi của các cháu thì thể hiện một cái việc là rất manh động.
Các cháu có thể là thấy người đi đường mà có cái việc là đi một mình.
Thì các cháu ngay lập tức là áp sát và.
Đưa dao ra kề vào cổ nạn nhân để yêu cầu là đưa tài sản.
Nếu không thì các cháu sẽ thực hiện cái hành vi là đâm chém.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh và bắt giữ các ổ nhóm là thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Đặc biệt nổi lên các vụ việc liên quan đến cướp tài sản.
Theo cơ quan công an nhận định, nguyên nhân xảy ra tình trạng này phần lớn do sự quản lý.
Giáo dục của gia đình, của bậc phụ huynh chưa thật sự sát sao với con em mình.
Dẫn đến việc các em dễ đua đòi và bị các đối tượng xấu dụ dỗ. Em thì cũng thật sự là em cũng không thể kèm được cháu mãi, cũng chỉ biết khuyên cháu thôi, vì cháu bây giờ nó thật sự là cũng tuổi ăn tuổi lớn rồi, bây giờ em chỉ biết khuyên cháu thôi, cũng không biết làm cái gì. Thế như cháu này, ấy này thì thật sự là em cũng lỗi một phần là do em. Thật sự em cũng không đổ lỗi cho cháu nữa, bây giờ thật sự là lỗi là phần cho em, thật sự là như thế, vì em cũng vợ chồng nhà em ly thân cũng để ảnh hưởng đến cháu một phần. Cháu không đi chơi bời ở đâu cả, cháu ở nhà, nhưng mà đây là các bạn cứ rủ rê thắng ấy, cứ đến rủ đấy, thì là dùng cái là xảy ra thì cháu chỉ đua đàn thôi. Còn cháu thì từ trước đến nay.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Thị Bình.
Trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ việc, từ ngày 11 tháng 7, Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Liên tục nhận được đơn của nhiều cá nhân tố cáo Hoàng Thị Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả xác định Hoàng Thị Bình là kế toán trưởng của một công ty đóng trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Đăng ký vào hoạt động ngành nghề kinh doanh buôn bán vật liệu xây dựng.
Quá trình hoạt động, Bình được giám đốc giao điều hành, tự quyết định việc thực hiện nhập hàng.
Từ các nhà phân phối và ký hợp đồng giao dịch với khách hàng.
Hoàng Thị Bình đã vay tiền cá nhân với lãi suất cao để nhập vật liệu xây dựng.
Vay lãi suất cao từ nhiều người khác để trả tiền vay trước đó và cung cấp vật liệu cho khách hàng.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 100 người bị hại ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Gửi đơn tố cáo đến cơ quan điều tra, tổng tài sản thiệt hại hơn 40 tỷ đồng.
Hai đối tượng đang mua bán 4 bánh heroin vừa bị phát hiện và bắt giữ.
Tại bản chợ, xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,4 kg được cất giấu trong bao gạo của đối tượng.
Ly Tái Súa vừa nhận của xe khách chạy liên tỉnh tuyến Lai Châu Điện Biên.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Ly A Và.
Gửi xe khách từ huyện Mường Tè về huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Và gọi Ly Tái Xúa ra nhận ma túy mang đi tiêu thụ.
Trong quá trình vận chuyển ma túy trên xe khách, Lia và vận chuyển bằng xe máy.
Theo sau xe khách áp tải ma túy, nếu bị phát hiện sẽ báo tin cho Súa hòng tẩu thoát.
Tiếp tục với những thông tin khác, say rượu không làm chủ được hành vi dẫn đến hàng loạt.
Các vụ việc đau lòng là thực tế đã xảy ra trong thời gian vừa qua.
Tại Hậu Giang, đối tượng Nguyễn Long Đỉnh, trú tại huyện Châu Thành.
Đã bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra sau khi nhậu xong về nhà dùng dao đâm cha ruột.
Chỉ vì mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày, sau khi đi nhậu, Nguyễn Long Đỉnh đã lấy cây dao yếm.
Đâm cha ruột, rất may là nạn nhân được hàng xóm đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Làm việc với cơ quan công an, Đỉnh khai nhận vì say rượu không làm chủ được bản thân đã dẫn đến vụ việc trên.
Nhận được tin tố cáo của quần chúng nhân dân, công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã vào cuộc điều tra và bắt giữ Nguyễn Huy Hùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hùng bị bắt quả tang khi đang nhận tiền gốc và tiền lãi của người vay, tăng vật thu giữ là 85 triệu đồng.
Một hợp đồng vay tiền và một số sổ sách tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận từ tháng 3 năm 2022 cho đến ngày 27 tháng 6.
Hùng đã cho nhiều người vay với lãi suất từ 4 đến 12.500 đồng.
1 triệu một ngày, tương đương với lãi suất từ 144 đến 450% một năm.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Hùng đã cho khoảng 50 người trên địa bàn huyện Kim Bảng vay với tổng số tiền giao dịch khoảng 2 tỷ đồng.
Sau khi liên tiếp phát hiện và xử lý các hành vi sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Tại các quán bar, cơ sở kinh doanh có điều kiện, công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã tăng cường công tác kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở và cương quyết xử lý đối với các cơ sở kinh doanh.
Vi phạm các quy định của pháp luật, đồng thời tăng cường kiểm tra xử lý người điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm nồng độ cồn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Quán bar The Light, tổ dân phố My Điền 2, thị trấn Nánh, ngày 9 tháng 7 năm 2000.
Tại thời điểm cơ quan công an kiểm tra, có hàng trăm người đang tụ tập sử dụng rượu bia và chất kích thích.
Đặc biệt, sau khi test nhanh, có hơn 50 người dương tính với ma túy.
Ngày 19 tháng 7, Công an huyện Việt Yên đã đề nghị Ủy ban Nhân dân.
Huyện tiến hành xử phạt hành chính và tước giấy phép kinh doanh 9 tháng đối với chủ cơ sở kinh doanh này.
Lực lượng công an huyện cũng đã chỉ đạo đội cảnh sát giao thông, quản lý hành chính, các đội nghiệp vụ.
Đặc biệt nữa là công an thị trấn Lếnh và Quang Châu trên địa bàn để làm tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Kiểm tra những cái quán bar trá hình thực hiện những đã có đăng ký kinh doanh.
Về cái cà phê giải khát trên địa bàn thì đến nay cơ bản thì đã được ổn định.
Không chỉ mạnh tay trong công tác xử lý, công an huyện Việt Yên còn thường xuyên phối hợp công an thị trấn Nánh.
Tiến hành kiểm tra việc chấp hành xử phạt của cơ sở vi phạm, đồng thời thường xuyên tuyên truyền.
Nhắc nhở các cơ sở kinh doanh đang hoạt động trên địa bàn chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Đặc biệt, để hạn chế việc thanh thiếu niên tụ tập sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các vi phạm.
Về nồng độ cồn gần khu vực nhà hàng quán bar trên địa bàn.
Hoặc dừng kiểm soát tại những khu vực, tuyến đường trọng điểm vào các khung giờ cao điểm.
Những cái nhóm đối tượng từ trong quán bar đi ra thì chúng tôi đã triển khai các phương án có thể là sử dụng cán bộ mặc thường phục để theo dõi và chúng tôi đã kiểm soát. Qua quá trình kiểm soát thì đã phát hiện cũng có một số cái đối tượng có cái sử dụng cái rượu bia tương đối là cao. Có mặt cùng.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện tại đoạn đường gom khu vực tổ dân phố My Điển 2, thị trấn Nánh.
Thời điểm 22 giờ đêm, chỉ sau hơn 2 giờ tiến hành dừng đỗ và kiểm tra người điều khiển giao thông.
Tổ công tác phát hiện và xử lý 8 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Em sai trong việc uống bia rượu trong khi gọi là tham gia giao thông. Hôm nay công ty tôi có tổ chức liên hoan.
Việc kiểm tra, phát hiện và xử lý mạnh tay với các cơ sở kinh doanh vi phạm quy định pháp luật.
Cũng như công tác tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn của lực lượng công an huyện Việt Yên.
Trong thời gian qua đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại Đà Nẵng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao và Phòng Cảnh sát hình sự.
Vừa phối hợp truy xét thành công nhóm 4 đối tượng ngoại tỉnh chuyên làm căn cước công dân giả.
Mở tài khoản ngân hàng không chính chủ để thực hiện tội phạm trên địa bàn.
Từ đầu tháng 7 năm 2022, lực lượng công an phát hiện nhóm 4 đối tượng cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Gồm Lê Thạch Tú, Trần Tú Anh, Nguyễn Mạnh Cường, Sái Đình Hương có hành vi làm giả căn cước công dân để trục lợi.
Từ số căn cước công dân giả này, mỗi ứng viên chỉ đăng ký tối đa được 15 tài khoản ngân hàng.
Tại Đà Nẵng, chỉ trong vòng 3 ngày, nhóm này đã dùng căn cước công dân giả để đăng ký mở đến 92 tài khoản ngân hàng.
Và bị công an thành phố phát hiện.
Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm này đã kêu gọi 10 ứng viên sử dụng nhiều căn cước công dân giả.
Đăng ký hơn 200 tài khoản ngân hàng hòng thu lợi bất chính.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, nhằm ngăn chặn bệnh đậu mùa khỉ.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi kiến nghị đến Bộ Y tế về việc cho phép thành phố tái thực hiện khai báo y tế.
Đối với người nhập cảnh tại các cửa khẩu trên địa bàn.
Kiến nghị này được đưa ra căn cứ nội dung tuyên bố tình trạng khẩn cấp y.
Tế toàn cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Theo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, trong giai đoạn hiện nay,
Việc chủ động giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Tại các cửa khẩu để kịp thời phát hiện, truy vết, điều tra, quản lý ca bệnh và xử lý.
Không để bệnh lây lan rộng ra cộng đồng là nhiệm vụ cấp bách trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Bộ Y tế cho phép thành phố thực hiện khai báo y tế.
Đối với tất cả người nhập cảnh tại các cửa khẩu của thành phố.
Nhằm phục vụ sàng lọc sơ bộ tại cửa khẩu đối với bệnh đậu mùa khỉ.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác về y tế.
Trong bối cảnh dịch sốt xuất huyết và một số dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Đang có những diễn biến phức tạp và mới đây, thành phố Hà Nội đã thành lập các tổ phòng chống dịch cộng đồng.
Các tổ này có nhiệm vụ tuyên truyền, giám sát, hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, kiện toàn và duy trì hoạt động thường xuyên của đội ngũ cộng tác viên.
Giám sát chặt chẽ tình hình, phát hiện sớm, cấp cứu điều trị kịp thời người bệnh.
Hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong, xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc ngành y tế điều tra xử lý kịp thời.
Triệt để các ca bệnh, ổ dịch tại cộng đồng theo hướng dẫn của Bộ Y tế, không để dịch lây lan rộng, kéo dài.
Tiếp tục triển khai tốt công tác tiêm chủng mở rộng, đồng thời đảm bảo đủ phương tiện, vật tư, trang thiết bị, thuốc dịch truyền phòng chống dịch bệnh. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Thủy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cũng phạm tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Lê Đức Bình, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Cách, xã Hà Thanh, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Hường, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.